Với danh nghĩa giám đốc công ty thép tầm cao, Võ Thành Tám, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã lừa đảo nhiều nạn nhân bằng hình thức mua nhôm giá rẻ hơn so với thị trường để chiếm đoạt hơn 9,4 tỷ đồng.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Tám về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền tiêu xài, trả nợ, Tám đã đưa ra các thông tin gian dối.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của các bị hại ở thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Vào khoảng tháng 3 năm nay, một bị hại trú tại tp hcm đến thành phố Đà Nẵng gặp Tám.
Để trao đổi mua 25 tấn nhôm loại 96% với giá hơn 1,2 tỷ đồng, đặt cọc trước 30.
Còn 70% sẽ thanh toán sau khi kiểm tra chất lượng và lập biên bản giao nhận tại cảng Khâm Châu, Trung Quốc.
Tám hẹn 3 ngày sau sẽ đóng hàng trở đi, nhưng thực chất để trì hoãn và chiếm đoạt toàn bộ tiền cọc.
Cũng với thủ đoạn tương tự, từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2023, Tám đã lừa đảo được 4 bị hại.
Chuyển cho Tám số tiền hơn 9,4 tỷ đồng, số tiền được Tám dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.